Công an tỉnh Sơn La đã bắt giữ đối tượng Sồng A Xía sinh năm 1970, trú tại Săn Cài, xã Lóng Luông.
Huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, bị truy nã về tội buôn bán vận chuyển chất ma túy theo quyết định số 13.
Ngày 29 tháng 10 năm 2012 của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La.
Trước đó vào ngày 4 tháng 7 năm 2012, Công an tỉnh Sơn La đã phát hiện bắt quả tang Sồng A Xía.
Cùng với Sông A Tính, sinh năm 1971, trú tại bản Sa Linh, xã Pà Cò, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Đang vận chuyển ma túy. Sông A Xía đã bỏ chạy thoát, còn Sông A Tính bị bắt cùng tang vật là 42 bánh heroin.
Vào đầu tháng 6 vừa qua, phát hiện Sồng A Xía đang lẩn trốn tại địa bàn xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ.
Các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La đã tổ chức vây bắt được đối tượng này.
Hiện công an tỉnh Sơn La đang hoàn tất thủ tục để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.